Công tác vận động toàn dân tham gia bảo vệ an ninh Tổ quốc là điều kiện cơ bản để nhân dân thực hiện quyền làm chủ trên lĩnh vực bảo vệ an ninh trật tự.
55 năm qua, các thế hệ cán bộ của lực lượng xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc đã làm tốt chức năng tham mưu.
Có nhiều chủ trương quan trọng, biện pháp chiến lược chỉ đạo, nâng cao hiệu quả phong trào.
Tạo sự chuyển biến tích cực về công tác vận động toàn dân tham gia bảo vệ an ninh Tổ quốc, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong từng giai đoạn cách mạng.
Các mô hình điển hình trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc được phát triển đa dạng, phong phú, thiết thực, có hiệu quả.
Mang tính xã hội hóa cao, phát huy được vai trò làm chủ, tính tích cực của nhân dân theo phương châm tự phòng, tự quản, tự bảo vệ ở cơ sở.
Góp phần xây dựng xã hội bình yên, trật tự, văn minh, là cơ sở để xây dựng, củng cố thế trận an ninh nhân dân và thế trận quốc phòng toàn dân vững chắc.
Ghi nhận, biểu dương những kết quả trong chặng đường 55 năm qua của lực lượng xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Bộ trưởng Tô Lâm cũng đề nghị lực lượng công an các cấp trong Công an Nhân dân thực hiện tốt một số nhiệm vụ trọng tâm để tạo sự chuyển biến mạnh mẽ.
Trong công tác lãnh đạo, tổ chức xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Trong đó có việc kết hợp chặt chẽ các biện pháp vận động quần chúng với các biện pháp cơ bản của lực lượng công an.
Kết hợp chặt giữa phòng ngừa xã hội với phòng ngừa nghiệp vụ, giữa phát động phong trào quần chúng với tấn công chấn áp tội phạm.
Phải đổi mới về nội dung, hình thức, biện pháp công tác xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Tập trung nâng cao chất lượng phong trào ở các địa bàn trọng điểm, chiến lược, phức tạp về an ninh trật tự.
Tuyến biên giới, biển đảo, vùng dân tộc ít người, vùng đồng bào theo tôn giáo, khu công nghiệp, khu kinh tế tập trung, các vùng đô thị lớn.
Nghiên cứu, áp dụng, mở rộng các hình thức, các phương pháp, phương tiện, các kênh thông tin tuyên truyền, nhất là trên không gian mạng.
Thực hiện thường xuyên, liên tục, phong phú về nội dung, đa dạng về hình thức, phù hợp với thực tế của từng vùng miền, địa bàn dân cư, điều kiện kinh tế xã hội từng đơn vị địa phương.
Bộ trưởng Tô Lâm cũng nhấn mạnh nhiệm vụ đào tạo, bồi dưỡng kiến thức, nâng cao trình độ nghiệp vụ, kinh nghiệm công tác cho đội ngũ cán bộ làm công tác vận động quần chúng.
Đầu tư ngân sách, cơ sở vật chất, phương tiện gắn với thực hiện nhiệm vụ, chuyển đổi số, đưa ứng dụng công nghệ thông tin vào xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, đáp ứng yêu cầu bảo vệ an ninh trật tự.
Điều chỉnh và bổ sung chức năng, nhiệm vụ, chính sách, chế độ, tạo điều kiện cho lực lượng bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở đủ sức hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao.
Nhân dịp này, thừa ủy quyền của Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam, Bộ trưởng Tô Lâm cũng đã trao tặng huân chương bảo vệ Tổ quốc hạng 3 cho đồng chí Đại tá Bùi Quang Chi và Đại tá Lương Ngọc Dương, nguyên Phó Cục trưởng Cục Xây dựng Phong trào Bảo vệ An ninh Tổ quốc.
Bộ Công an tặng bằng khen cho 57 tập thể, 13 cá nhân có nhiều đóng góp và thành tích xuất sắc trong tổ chức xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Cũng trong chiều nay tại Hà Nội.
Bộ Công an long trọng tổ chức buổi gặp mặt lãnh đạo các cơ quan quản lý báo chí, cơ quan báo chí, nhà báo Lão Thành nhân dịp kỷ niệm 97 năm Ngày báo chí Cách mạng Việt Nam.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an chủ trì buổi gặp mặt.
Tới dự buổi gặp mặt có đồng chí Nguyễn Mạnh Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông.
Phát biểu tại buổi gặp mặt, Đại tướng Tô Lâm nhấn mạnh.
Thời gian qua, công tác phối hợp giữa Bộ Công an với các cơ quan báo chí, cơ quan quản lý báo chí có bước phát triển mới.
Thực sự là mối quan hệ bền chặt, kề vai sát cánh, có ý nghĩa tích cực trong thực hiện nhiệm vụ chính trị của cả hai bên.
Các cơ quan chức năng của Bộ Công an và các cơ quan báo chí đã phối hợp chặt chẽ, phản ánh kịp thời, sinh động, thực tiễn công tác chiến đấu và xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Kịp thời phát hiện, phản ánh, xử lý các hành vi tiêu cực, vi phạm các hoạt động tội phạm, đẩy mạnh các hoạt động tuyên truyền, cổ vũ.
Động viên các tầng lớp nhân dân thực hiện có hiệu quả chủ trương chính sách pháp luật của Đảng, nhà nước.
Đấu tranh phản bác các quan điểm, thông tin sai trái thù địch, phục vụ hiệu quả mục tiêu, nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội, bảo đảm quốc phòng an ninh và hội nhập quốc tế.
Đặc biệt, các cơ quan truyền thông báo chí đã có nhiều bài viết, phóng sự về những chiến công xuất sắc và hình ảnh người chiến sĩ công an nhân dân.
Tuyên truyền mô hình điển hình tiên tiến về an ninh trật tự, những cá nhân và gương người chiến sĩ công an dũng cảm.
Ghi nhận và trân trọng cảm ơn các cơ quan quản lý báo chí, các cơ quan thông tấn báo chí và những nhà báo đã phối hợp hỗ trợ lực lượng công an trong suốt thời gian qua.
Đại tướng Tô Lâm mong muốn thời gian tới, Bộ Công an tiếp tục nhận được sự quan tâm, phối hợp, hỗ trợ của các cơ quan quản lý báo chí, cơ quan báo chí trong một số mặt công tác.
Như tiếp tục đẩy mạnh công tác tuyên truyền về chủ trương đường lối của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước, của Bộ Công an liên quan đến công tác bảo đảm an ninh trật tự, xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Những thành tích kết quả nổi bật của lực lượng công an nhân dân trên các lĩnh vực công tác công an, duy trì và phát huy chặt chẽ hơn nữa mối quan hệ mật thiết sẵn có giữa các cơ quan quản lý báo chí, cơ quan báo chí và lực lượng công an nhân dân trong thực thi công vụ vì sự nghiệp bảo vệ an ninh trật tự.
Cùng với đó, chủ động phát hiện, kịp thời trao đổi, cung cấp cho lực lượng công an nhân dân những thông tin có liên quan đến công tác bảo đảm an ninh trật tự, tập trung tuyên truyền nâng cao nhận thức cho nhân dân, nhất là cảnh giác về những âm mưu, phương thức thủ đoạn hoạt động của các thế lực thù địch và các loại tội phạm.
Tích cực phản ánh gương người tốt việc tốt, điển hình tiên tiến trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, góp phần xây dựng hình ảnh lực lượng công an nhân dân vì nước quên thân, vì dân phục vụ.
Dịp này, Đại tướng Tô Lâm cũng đã trao kỷ niệm chương bảo vệ an ninh Tổ quốc cho một số nhà báo có thành tích trong phong trào bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Điều này không chỉ có ý nghĩa hoàn thiện cơ sở pháp lý cho hoạt động của lực lượng cảnh sát cơ động, mà quan trọng hơn còn có ý nghĩa to lớn đánh dấu bước chuyển mình mới của lực lượng này, góp phần tích cực hơn trong sự nghiệp bảo vệ an ninh chính trị, đảm bảo trật tự an toàn xã hội.
Trong phiên làm việc tại kỳ họp thứ ba, Quốc hội biểu quyết thông qua luật cảnh sát cơ động.
Tại nhiều nơi đóng quân của Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động, rất đông cán bộ chiến sĩ đã tập trung theo dõi từng diễn biến tại nghị trường.
Với 474 đại biểu tham gia biểu quyết, đã có 454 đại biểu tán thành, tương đương với tỷ lệ 91,16%. Quốc hội đã thông qua Luật Cảnh sát cơ động. Cảm thấy rất vui mừng, phấn khởi và tự hào khi được chứng kiến, được theo dõi cái khoảng khắc mà Luật Cảnh sát cơ động được các đại biểu Quốc hội ấn nút thông qua với một cái số phiếu tỷ lệ tán thành đồng thuận rất cao. Luật Cảnh sát cơ động đã được thông qua sẽ là một nền tảng quan trọng là tăng cường thêm cái hành lang.
Cơ sở pháp lý để mỗi cán bộ đoàn viên thanh niên cảnh sát cơ động chúng tôi thực thi có hiệu quả nhiệm vụ chính trị được giao. Ngày 14 tháng 6 năm 2022, Quốc hội đã thông qua luật Cảnh sát cơ động và chính thức có hiệu lực từ ngày 1 tháng 1 năm 2023.
Hoàn toàn đồng ý, cho rằng đây là một đạo luật có ý nghĩa hết sức quan trọng đối với thực tiễn công tác và chiến đấu của lực lượng cảnh sát cơ động. Do vậy, việc triển khai thực hiện các quy định của luật cảnh sát cơ động trong thực tế là điều cần thiết, có ý nghĩa quyết định đối với mọi hoạt động của cảnh sát cơ động. Thì trong giờ phút này thì rất là xúc động, rất là vui mừng phấn khởi.
Bởi vì khi luật cảnh sát cơ động được ban hành thì đây sẽ là cái cơ sở pháp lý rất quan trọng để xây dựng lực lượng cảnh sát cơ động chính quy, tinh nhuệ và hiện đại.
Từ cái việc mà tăng cường nâng cao cái chất lượng cái đội ngũ cán bộ chiến sĩ của cảnh sát cơ động cho đến cái việc mà đầu tư trang bị các loại vũ khí, phương tiện, công cụ hỗ trợ và thiết bị đặc chủng phục vụ cho tác chiến của cảnh sát cơ động, cho đến cái việc.
Đầu tư xây dựng cái hệ thống cơ sở hạ tầng, doanh trại, thao trường bãi tập phục vụ cho sinh hoạt huấn luyện của cảnh sát cơ động.
Gồm 5 chương, 33 điều, Luật Cảnh sát cơ động khẳng định Cảnh sát cơ động là lực lượng vũ trang nhân dân thuộc Công an Nhân dân Việt Nam, là lực lượng nòng cốt thực hiện biện pháp vũ trang bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Luật Cảnh sát cơ động cũng có nhiều điểm mới về tổ chức lực lượng cảnh sát cơ động như bổ sung lực lượng kỵ binh, Trung đoàn Không quân Công an Nhân dân, bổ sung một số thẩm quyền cho lực lượng cảnh sát cơ động như được phép ngăn chặn, Đồng thời, tập trung nghiên cứu để giải trình thấu đáo những nội dung khác mà đại biểu còn băn khoăn, quan tâm cho ý kiến như báo cáo do đồng chí Tổng thư ký trình bày trước Quốc hội. vô hiệu hóa tàu bay không người lái và các thiết bị bay siêu nhẹ, được huy động người, phương tiện, thiết bị dân sự trong trường hợp cấp bách. Và dự thảo luật sau khi được tiếp thu chỉnh lý trình Quốc hội thông qua gồm 5 chương và 30.